Cơ quan điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố đối với 6 bị can.
Nguyên là cán bộ tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Resco.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sáu bị can gồm Nguyễn Tín Trung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Resco.
Nguyễn Phước Ngọc, nguyên Tổng Giám đốc Resco, hiện là Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Công ty Quản lý Kinh doanh nhà Tp Hcm, Võ Hữu Hải, kiểm soát viên Resco từ 2010 đến 2017.
Trần Công Đức, Nguyễn Thị Thúy Hằng và Đỗ Văn Phúc cùng là thành viên hội đồng thành viên Resco.
Trong đó thì Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê chuẩn lệnh bắt tạm giam hai bị can Nguyễn Tín Trung và Nguyễn Phước Ngọc.
Theo điều tra, trong thời kỳ công tác tại Resco, các bị can đã chuyển nhượng hai mặt bằng 299 trên 18.
Lý Thường Kiệt, quận 11, gây thiệt hại cho nhà nước 80 tỷ đồng.
Bằng 682 Hồng Bàng, quận 11 gây thiệt hại 14 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ các sai phạm của nhiều dự án khác.